Với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, Đinh Ngọc Bình trú tại quận Thanh Khê.
Thành phố Đà Nẵng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng ra quyết định khởi tố bị can và bắt tạm giam.
Cuối năm 2021, Bình sử dụng giấy chứng nhận quyền sử dụng đất không phải của mình.
Nói dối được chủ đất ủy quyền làm thủ tục chuyển nhượng mục đích sử dụng đất sang đất ở.
Đồng thời giao bán lô đất hơn 3.500 m2 tại phường Thanh Khê Tây, quận Thanh Khê với giá 140 tỷ đồng.
Do tin tưởng, nạn nhân đã chuyển cho Bình 20 tỷ đồng để đặt cọc.
Sau khi chiếm đoạt số tiền trên, Bình đã sử dụng vào mục đích cá nhân.
Quá trình điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố còn tiếp nhận thêm hai đơn tố cáo khác.
Tố cáo Đinh Ngọc Bình chiếm đoạt 6 tỷ đồng. Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng.